Chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Và lệnh khám xét đối với 4 bị can bao gồm: 1.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc.
Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, ngày 28 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Thái Bình.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền, sinh năm 1994, trú tại huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi đang từ Campuchia về quê ăn Tết.
Và đang trên đường đi mua xe ô tô. Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số tài liệu liên quan đến đường dây mua bán người nói trên. Hiện.
Đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra. Trước đó vào ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân. Cái ngày 18.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia.
Để phục vụ khách tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam thì phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Tử vong tại phòng trọ ở đội 4 khu phố An Bình.
An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn.
Một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại, hai dây chuyền.
Và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ với một cờ lê và hai tuốc nơ vít, một đối tượng đã dễ dàng phá khóa.
Đột nhập nhiều nhà dân để trộm cắp và đặc biệt chỉ chọn trộm tiền mặt và vàng trang sức.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét.
Xử bị cáo Nguyễn Hùng Cường, 34 tuổi, trú tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Theo cáo trạng, Cường vốn làm nghề sửa xe máy nhưng mê chơi bời dẫn đến nợ nần.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo qua nhiều tuyến đường.
Khu dân cư, thấy nhà dân vắng chủ hoặc sơ hở thì Cường đã lẻn vào phá khóa trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập đục kết sắt lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng giá trị gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Cường bán đi và nạp tiền vào các tài khoản game online.
Tính đến thời điểm bị bắt, Cường đã gây ra 17 vụ trộm cắp đột nhập tại nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Hùng Cường 13 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Với hành vi buôn lậu.

Đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn cùng chú tại xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Và Trần Kim Ngọc chú tại ấp Tân Thới 2, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tây Ninh.
Tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Tổng số tăng vật cơ quan công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng.
Và 1,2 tỷ đồng do ba đối tượng Đào Mạnh Cường, Trần Thị Ánh Loan, Trần Châu Chánh Trực vận chuyển và cất giấu.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tuấn tại ngã Tắc, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Bước đầu làm việc, xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia.
Chưa rõ lai lịch, mua vàng tại Campuchia với số lượng lớn mà giá rẻ hơn ở Việt Nam.
Sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để Hiếu, Ngọc Tuấn mang về đổi vàng đem đến tp Hcm tiêu thụ.
Thưa quý vị, càng về những ngày cuối năm, tình hình vận chuyển hàng cấm trên khu vực biên giới của tỉnh Bình Phước.
Càng có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là hoạt động vận chuyển pháo nổ.
Trước tình hình trên, thì Công an tỉnh Bình Phước đã liên tục phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ vào nội địa.
Phạm Thanh Vinh, Hồ Hạnh, Trần Xuân Hùng, Nguyễn Thành Hợp cùng chú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ cùng 400 kg pháo trên chiếc xe bán tải khi đang lưu thông trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại tỉnh Bình Phước, vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến thời điểm này, riêng công an huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã phát hiện 22 vụ.
Đối tượng buôn bán vận chuyển hàng cấm, đã khởi tố 15 vụ, 22 bị can về tội buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Chủ yếu là pháo nổ, thuốc lá ngoại, bắt tạm giam 9 đối tượng để phục vụ công tác điều tra. Theo thông lệ hàng năm thì cái dịp Tết các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm, thì công an huyện đã chủ động triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ đối với công an.
Các xã cũng như các đội nghiệp vụ công tác nắm tình hình cũng như là nắm các cái đối tượng trọng điểm trong các loại đối tượng, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm. Công an huyện Bù Đốp đã thu giữ gần 1 tấn pháo, 3.690 bao thuốc lá ngoại, 120 lít thuốc diệt cỏ, tạm giữ 7 xe ô tô, 14 xe mô tô các loại.
Hầu hết xe ô tô bị bắt đều là xe các đối tượng thuê mướn đi chở hàng. Đây là chiêu bài của các đối tượng để tránh việc bị tịch thu phương tiện khi vận chuyển hàng cấm bị các cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng này là chủ yếu ở địa phương khác tới như Bình Dương, Đồng Nai, Lâm Đồng và cũng có một số ít là các cái đối tượng ở địa phương.
Các đối tượng ở địa phương này trực tiếp đi mua pháo ở bên biên giới Campuchia về Việt Nam, sau đó cấu kết với các đối tượng ở các tỉnh khác để mua bán vận chuyển.
Quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn hiệu quả hoạt động buôn bán hàng cấm để người dân vùng biên đón một mùa xuân bình yên.
Khi màn đêm buông xuống, mọi người đều trở về nhà, nhưng các.
Cán bộ chiến sĩ công an lại thầm lặng lên đường, bảo vệ sự bình yên cho các thôn, tuyến đường biên cương vì một mùa xuân bình yên.
Tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội, kể từ khi bắt đầu thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đến nay thì toàn thành phố đã triển khai tiêm chủng vaccine là hơn 14,5 triệu mũi tiêm.
Thành phố Hà Nội chỉ còn một điểm phong tỏa.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19 như là giám sát nhập cảnh, xét nghiệm, tiêm chủng, tổ chức điều trị tại bệnh viện.
Cơ sở thu dung và hỗ trợ người bệnh điều trị bệnh tại nhà vẫn đang được ngành y tế phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc xem xét mở cửa rạp chiếu phim từ cuối tháng 1 năm 2000.
Đề xuất mở rạp chiếu phim nhằm đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa nghệ thuật của nhân dân, ủng hộ các doanh nghiệp phát hành.
Phổ biến phim, tháo gỡ khó khăn về tài chính sau gần 2 năm bị ngưng trệ vì Covid-19, đồng thời thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch và phát triển kinh tế.
Vừa tạo điều kiện cho khán giả toàn quốc được thưởng thức các tác phẩm điện ảnh nhân dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ủng hộ việc mở cửa trở lại các rạp chiếu phim tại Hà Nội và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Thời gian đề xuất mở cửa trở lại từ ngày 31 tháng 1, tức ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Đồng thời, yêu cầu đối với rạp chiếu phim là địa bàn kín cần có phương án đảm bảo chống lây nhiễm tại rạp và phối hợp với y tế địa phương cách ly.
Xử lý ổ dịch nếu có trường hợp xảy ra. Khán giả đến xem phim phải được tiêm phòng đầy đủ từ hai mũi vaccine và đảm bảo thực hiện 5K.
Ngoài ra phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.